Thiếu đất sản xuất, thiếu nước sinh hoạt, người dân không mặn mà với nơi ở mới.
Nhà cửa được xây dựng lên đa số bỏ không.
Đó là thực trạng đang diễn ra tại dự án tái định cư cho hàng trăm hộ dân chịu ảnh hưởng.
Của thủy điện Pleikrong thuộc thôn Pa Cheng, xã Đắc Long, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Dự án được triển khai từ năm 2009 đến nay vẫn chưa hoàn thành.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Con Tum.
Dự án tái định cư tại thôn Pa Cheng có tổng kinh phí gần 150 tỷ đồng.
Ổn định cho 300 hộ với 1.500 nhân khẩu.
Sau 10 năm, hàng chục hộ dân vẫn chưa chịu về khu tái định cư.
Những hộ dân đã về sinh sống tại khu tái định cư, cuộc sống vô cùng bấp bênh.
Thiếu nước sinh hoạt, thiếu đất sản xuất, nhà cửa được xây dựng lên đa số đều bỏ không.
Khó khăn nhất là dân ở đây ấy, là một là về đất đai sản xuất này chưa ổn định, có người có hộ đã nhận rồi nhưng có hộ là chưa nhận, cũng có hộ là có nhận rồi nhưng mà không muốn nhận, tại vì đất nó dốc quá, không làm ăn được.
Đấy, chỉ mong sao là dân chỉ mong sao có cái chỗ nào mà cái chỗ cũ đã như thế rồi.
Mà lên ở chỗ ở mới này phải bằng hoặc là hơn.
Mong muốn của bà con ở trên đây á là mong dự án nhanh chóng.
Coi như là triển khai cái vấn đề cấp đất canh tác cho bà con.
Nhanh chóng lên để cho bà con còn.
Kịp thời nó lên nó sinh sống.
Về cái việc cuộc sống lâu dài sau này thì nó phải có mảnh đất để mình canh tác sản xuất.
Trong số 126 hộ dân đăng ký di rời chuyển đến khu tái định cư sinh sống.
Chia làm hai đợt.
Tuy nhiên, hiện mới có hơn 60 dân đến ở, còn lại các hộ dân khác chưa đến ở.
Tại dự án khu tái định cư, rất nhiều hạng mục được đầu tư không bảo đảm.
Trong thời gian tới thì chúng tôi kiến nghị là.
Ban quản lý dự án là.
Tham mưu Ủy ban huyện sớm hoàn thành các hạng mục.
Cũng như là các chế độ chính sách của người dân liên quan dự án này.
Sớm để hoàn thành và bàn giao cho chính quyền địa phương trong công tác quản lý người dân.
Còn đối với những ý kiến phản ánh của người dân không thuộc thẩm quyền giải quyết của xã.
Thì chúng tôi đã tổng hợp báo cáo các đoàn kiểm tra công tác của huyện.
Rồi các cơ quan phòng ban có liên quan để phối hợp giải quyết.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Hà, 74 hộ dân di rời đợt 2.
Với mức hỗ trợ xây dựng nhà là 20 triệu đồng một hộ.
Hơn 10 năm triển khai thực hiện dự án vẫn chưa hoàn thành.
Thì cũng là quãng thời gian 10 năm nhiều hộ dân thuộc diện tái định cư.
Mòn mỏi chờ đợi ngày được về ổn định tại nơi ở mới.